Đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương Đảng đã tiếp đoàn đại biểu Đảng Cộng sản Cuba do Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Đối ngoại Trung ương Đảng Cộng sản Cuba José Ramón Balaguer làm trưởng đoàn.
Sau buổi tiếp, các đại biểu đã tham dự khai mạc hội thảo lý luận lần thứ ba giữa Đảng Cộng sản Việt Nam và Đảng Cộng sản Cuba do Hội đồng Lý luận Trung ương tổ chức.
Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương Nguyễn Văn Nên nhiệt liệt hoan nghênh chuyến thăm của đoàn đại biểu Đảng Cộng sản Cuba do ông José Ramón Balaguer dẫn đầu.
Hai bên khẳng định tình cảm hữu nghị trong sáng, thủy chung giữa hai dân tộc đã góp phần thúc đẩy mối quan hệ hợp tác toàn diện giữa hai nước ngày càng đi vào chiều sâu và phát huy hiệu quả.
Ông José Ramón Balaguer bày tỏ Đảng Cộng sản Cuba luôn mong muốn thúc đẩy mối quan hệ đặc biệt giữa nhân dân hai nước để đem lại những lợi ích vững chắc cho cả hai dân tộc.
Ngay sau buổi tiếp, hai bên đã tổ chức khai mạc hội thảo lý luận lần thứ ba giữa Đảng Cộng sản Việt Nam và Đảng Cộng sản Cuba với chủ đề Định hướng phát triển kinh tế xã hội và nhiệm vụ công tác chính trị, tư tưởng trong văn kiện Đại hội 12 của Đảng Cộng sản Việt Nam và Đại hội 7 Đảng Cộng sản Cuba. Phát biểu khai mạc hội thảo,

ông josé ramón balaguer bày tỏ đảng cộng sản việt nam và đảng cộng sản cuba luôn mong muốn thúc đẩy mối quan hệ đặc biệt giữa nhân dân hai nước để đem lại những lợi ích vững chắc cho cả hai dân tộc
Trung ương Đảng Cộng sản Cuba. Trong hội đàm, hai bên đã thông báo cho nhau tình hình mỗi đảng, mỗi nước, thảo luận các biện pháp cụ thể nhằm thúc đẩy hơn nữa quan hệ hợp tác giữa hai đảng, hai nước.